Trước những yêu cầu chung được đặt ra là hoàn thành các nhiệm vụ chính trị.
Bảo đảm thực hiện nhiệm vụ sản xuất và cung ứng điện, đầu tư phát triển nguồn và lưới điện.
phát triển ngành điện giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Trong những năm qua, Đảng bộ Tổng công ty Phát điện 1 đã khẳng định vai trò.
Vào sự phát triển của đất nước, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Giai đoạn 2015-2020, Đảng bộ EVN Genco 1 đã lãnh chỉ đạo thực hiện tốt các nghị quyết.
Điều đó thể hiện thông qua việc các tổ máy cơ bản vận hành an toàn ổn định.
Hoạt động sản xuất kinh doanh có lãi.
Sản lượng điện sản xuất giai đoạn 2015-2019 thực hiện là 139.605 tỷ kWh, đạt 99% kế hoạch.
Tốc độ tăng trưởng sản lượng điện bình quân giai đoạn đạt 19,5% một năm.
Năm 2019, tổng công suất lắp đặt của tổng công ty tăng gấp 2 lần so với năm 2015.
Từ 3.935,5 MW.
Lên 7.118 MW.
Giai đoạn 2020-2025, Đảng bộ EVN Genco 1 tiếp tục thực hiện lộ trình cổ phần hóa.
Chuyển sang hình thức công ty cổ phần, tập trung mọi nguồn lực tăng cường năng lực quản trị.
Để tiếp tục nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh, tăng năng suất lao động.
Thực hiện tái cơ cấu doanh nghiệp, bảo toàn và phát triển vốn.
Xây dựng mô hình quản trị chuyên nghiệp theo hướng hiện đại.
Đạt mục tiêu sản lượng điện sản xuất duy trì trên 39 tỷ kwh một năm.
Trở thành một trong những đơn vị sản xuất điện lớn nhất trong cơ cấu nguồn điện.
Đáp ứng nhu cầu cung ứng điện phát triển kinh tế xã hội của đất nước.